Tại tỉnh Phú Yên, gần đây tình trạng lấn chiếm trái phép đất mặt nước để nuôi ốc tự phát làm thức ăn cho tôm trên danh thắng quốc gia Đầm Ô Loan diễn ra khá phổ biến.
Kết hợp với nhiều hoạt động nuôi trồng đánh bắt hải sản trái phép đang gây ra nhiều hệ lụy cho danh thắng quốc gia này.
Âu Loan là đầm nước lợ có diện tích trên 1.200 hectare.
Trước đây người dân nuôi ốc cháy chỉ kết bè nổi trên mặt nước, còn nay họ chôn cọc ngầm dưới nước rồi dùng các loại vật liệu khác treo vào để ốc đeo bám, tập trung chủ yếu ở các xã An Cư, An Ninh Đông và An Hải.
Đây là nguyên nhân làm cản trở dòng chảy, ô nhiễm nguồn nước, mất an toàn cho ghe thuyền khai thác thủy sản và ảnh hưởng đến cảnh quan danh thắng quốc gia.
Trong khi đó, hiện trên mặt đầm có ít nhất khoảng 180 hộ dân xây nhà trái phép, xả thải do nuôi tôm tràn lan và đánh bắt hải sản hủy diệt.
Làm môi trường nước đầm Âu Loan ngày càng ô nhiễm nặng, suy giảm nghiêm trọng hệ sinh thái và thu hẹp chỉ còn hơn 800 hectare diện tích mặt nước.
Nếu các ngành chức năng và chính quyền huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên không có giải pháp ngăn chặn quyết liệt, triệt để, danh thắng quốc gia đầm Ô Loan rất có thể sẽ bị phá vỡ trong nay mai.